Tại Hà Nội, Bộ Chính trị đã tổ chức hội nghị cán bộ toàn quốc tổng kết công tác Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ.
Tiến tới Đại hội 13 của Đảng. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Dự hội nghị có Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Và 525 đồng chí là ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các tỉnh ủy, thành ủy và đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Thay mặt Bộ Chính trị, phát biểu kết luận hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhận định.
Trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực, đặc biệt là ảnh hưởng của đại dịch COVID-19 và thiên tai.
Biến đổi khí hậu, hạn hán, nhưng với quyết tâm chính trị rất cao, nỗ lực lớn, hành động quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Toàn Đảng đã chuẩn bị và tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ các cấp theo đúng tiến độ, kế hoạch, mục tiêu yêu cầu đề ra.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn, tiết kiệm và để lại nhiều dấu ấn, tình cảm sâu sắc tốt đẹp trong cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Việc xây dựng báo cáo chính trị và các văn kiện đại hội đã được cấp ủy chú trọng.
Đầu tư nhiều công sức với phương án khoa học và thái độ nghiêm túc, tập hợp được trí tuệ của đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Trên cơ sở tiếp thu các định hướng lớn, tinh thần đổi mới trong các văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Báo cáo đã đánh giá khách quan, toàn diện, nhìn thẳng vào sự thật, đánh giá đúng sự thật về kết quả đạt được, hạn chế, khuyết điểm, nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan.
Đặc biệt, đã phân tích khá sâu sắc thời cơ và thách thức, điểm mạnh, điểm yếu, tiềm năng khác biệt, cơ hội nổi trội và lợi thế cạnh tranh của các địa phương.
Những nhiệm vụ, giải pháp sát với thực tế, có tính khả thi cao cho nhiệm kỳ tới.
Thậm chí cho cả giai đoạn đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi năm.
Điểm nổi bật của các báo cáo chính trị các địa phương lần này là đều nhấn mạnh vai trò lãnh đạo toàn diện của Đảng.
Làm sâu sắc đầy đủ hơn công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực.
Báo cáo kiểm điểm của các cấp ủy đã thể hiện bản lĩnh chính trị.
Chiến đấu, tinh thần tự phê bình và phê bình, tự soi, tự sửa, ý thức cầu thị, thẳng thắn, khiêm tốn, trung thực, trách nhiệm.
Hạn chế tình trạng nể nang, né tránh, tăng cường sự đoàn kết thống nhất trong nội bộ.
Cơ bản khắc phục được tình trạng chủ yếu chỉ thích nói ưu điểm mà ít dám nói khuyết điểm.
Và các nội dung còn trùng lặp với báo cáo chính trị.
Việc nghiên cứu, thảo luận, tham gia góp ý kiến vào các dự thảo văn kiện của các cấp trên trực tiếp và văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Đã thực sự trở thành một đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, thể hiện sự thống nhất giữa ý Đảng với lòng dân.
Công tác nhân sự đại hội có nhiều đổi mới, phát huy dân chủ.
Công tác bầu cử diễn ra khách quan, công khai, minh bạch, chặt chẽ, đúng nguyên tắc, quy trình, quy định, bảo đảm sự lãnh đạo của Đảng.
Nhân sự được chuẩn bị kỹ lưỡng ở tất cả các khâu, góp phần nâng cao chất lượng nhân sự cấp ủy các cấp và chuẩn bị cho nhân sự trung ương.
Những hiện tượng vận động, tranh thủ phiếu bầu cơ bản được khắc phục, tình trạng chạy chức chạy quyền cục bộ, địa phương, lợi ích nhóm đã giảm hẳn.
Tỷ lệ cấp ủy nữ là dân tộc thiểu số nhìn chung cao hơn nhiều so với nhiệm kỳ trước.
Công tác tổ chức đại hội điều chỉnh theo hướng tiết kiệm, hiệu quả, không phô trương, hình thức, phù hợp với tình hình trong phòng chống COVID-19, tình hình phòng chống bão lũ trong thời gian qua.
Tuy nhiên, bên cạnh những ưu điểm và thành công, cũng phải thẳng thắn nhìn nhận đại hội các cấp cũng còn những hạn chế khuyết điểm như công tác lãnh đạo chỉ đạo, kiểm tra đôn đốc.
Việc thực hiện của một số cấp ủy còn chưa thường xuyên, sâu sát, chưa giải quyết kịp thời những vấn đề phức tạp nảy sinh.
Một số nơi còn tình trạng dành nhiều công sức, thời gian cho công tác chuẩn bị nhân sự mà chưa coi đúng mức công tác xây dựng các văn kiện báo cáo chính trị.
Việc đóng góp ý kiến vào các dự thảo có nơi chưa sâu sắc, có nơi tỷ lệ cán bộ trẻ còn thấp, chưa đạt yêu cầu.
Nhìn chung, có thể khẳng định đại hội các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 đã thành công tốt đẹp, đáp ứng yêu cầu đề ra.
Để lại nhiều dấu ấn nổi bật. Có được kết quả đó chính là đã có sự chỉ đạo toàn diện từ Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Sớm ban hành chỉ thị số 35 cùng hàng loạt văn bản chỉ đạo hướng dẫn.
Thành công của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và phòng chống tham nhũng, công tác tổ chức cán bộ trong nhiệm kỳ này.
Đã góp phần quan trọng tạo tiền đề thuận lợi cho công tác tổ chức đại hội, tạo được nhiều kinh nghiệm quý báu.
Sự đoàn kết thống nhất về nhận thức, hành động trong toàn Đảng và sự nêu gương của cán bộ.
Bộ đảng viên với tinh thần chức vụ càng cao thì càng phải nêu gương, càng phải gương mẫu.
Trước hết là các đồng chí Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cấp ủy các cấp, nhất là người đứng đầu.
Công tác chuẩn bị và tổ chức đại hội phải đặt dưới sự lãnh đạo chỉ đạo tập trung thống nhất của Trung ương và cấp ủy Đảng.
Thường xuyên kiểm tra, giám sát kịp thời.
Phát hiện và giải quyết đúng những vấn đề vướng mắc phức tạp nảy sinh theo phương châm phát hiện sớm, xử lý nhanh, dứt điểm, hiệu quả và không để lây lan.
Thực hiện đúng điều lệ Đảng, các quy định, quy chế và các nguyên tắc tổ chức của Đảng, nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ trong suốt quá trình chuẩn bị và tổ chức đại hội.
Trước những vấn đề khó.
Phức tạp, nhạy cảm thì càng phải giữ vững nguyên tắc, thực hiện nhất quán là phát huy dân chủ, trí tuệ tập thể vì lợi ích chung của Đảng, đặt lợi ích quốc gia dân tộc và của nhân dân lên trên hết.
Tuy nhiên, theo Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, chúng ta tuyệt nhiên không được chủ quan, tự mãn, đặc biệt khi Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng sắp cận kề.
Năm 2020 cũng gần khép lại.
Công việc còn nhiều và hết sức nặng nề, phức tạp, đòi hỏi chúng ta phải phấn đấu, nỗ lực nhiều hơn nữa, quyết tâm và hành động quyết liệt, hiệu quả hơn nữa.
Với kinh nghiệm và bài học rút ra được từ công tác chuẩn bị và tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp lần này, cùng với kết quả của hội nghị toàn quốc lần này.
Các cấp ủy tổ chức Đảng cần tổ chức nghiên cứu, trao đổi sâu sắc, tuyên truyền, phổ biến rộng rãi.
Để góp phần hoàn thiện, nâng cao chất lượng hoạt động của cấp ủy, đồng thời là cơ sở để cho các nhiệm kỳ tiếp theo.
Các thế hệ cán bộ lãnh đạo sau tham khảo, kế thừa, phát triển để làm công việc này ngày một tốt hơn.
Phấn đấu hoàn thành với mức cao nhất nhiệm vụ chính trị của địa phương, cơ quan, đơn vị năm 2020 và của cả nhiệm kỳ, chủ động tiếp tục phòng ngừa, kiểm soát.

Phát triển kinh tế xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, hoàn thành tốt các nhiệm vụ đối ngoại quan trọng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng đề nghị khơi dậy cổ vũ tinh thần yêu nước, đoàn kết toàn dân tộc.
Chủ động làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực thù địch.
Mang tinh thần của Đại hội Đảng bộ các cấp đến với Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Tôi đề nghị các đồng chí hãy mang tinh thần.
Và khí thế này đề cao trách nhiệm trước Đảng, trước đất nước.
Trước nhân dân, đóng góp tích cực và thành công của Đại hội 13.
Bằng sự nêu gương của mình và bằng kinh nghiệm tổ chức đại hội Đảng bộ các cấp.
Chúng ta hãy góp sức mình để hoàn thiện các văn kiện của đại hội.
Chấp hành nghiêm chỉnh các nội quy, quy chế làm việc của đại hội.
Kiên quyết chống các hiện tượng cơ hội, vận động cá nhân.
Phe cánh lợi ích nhóm trong công tác nhân sự.
Kiên quyết xử lý những tập thể cá nhân nào vi phạm.
Cảnh giác với những âm mưu thủ đoạn phá hoại.
Gây rối nội bộ của các thế lực thù địch và cơ hội chính trị.
Bây giờ nó tìm mọi cách chia rẽ, tung tin, nói xấu người này, nói xấu người khác.
Phe nọ cánh kia nó tung tin rất là bậy bạ.
Chúng ta phải hết sức cảnh giác cái đó.
Tuyệt đối không được để xảy ra tiêu cực, không để xảy ra những điều không đáng có.
Làm ảnh hưởng đến thành công của đại hội.
Làm ảnh hưởng đến niềm tin yêu và hy vọng lớn lao của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Đối với Đảng ta, chế độ ta.
Dứt khoát Đại hội 13 sắp tới.
Phải là một bước tiến mới, đánh một cái dấu mốc mới trong công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Là tôi xin nhắc lại một câu nói rất nổi tiếng, xúc động, sâu sắc của một cái nhân vật.
Pavel Korchagin trong truyện Thép đã tôi thế đấy.
Ông ấy nói thế này.
Cái quý nhất của con người là cuộc sống và danh dự sống.
Đời người chỉ sống có một lần.
Phải sống làm sao cho khỏi xót xa ân hận.
Vì những năm tháng đã sống hoài, sống phí.
Để khỏi phải hổ thẹn.
Vì những việc làm ti tiện, đớn hèn.
Mọi người khinh bỉ.
Để đến khi nhắm mắt xuôi tay.
Ta có thể tự hào rằng.
Ta đã sống có ích.
Đã mang tất cả đời ta.
Tất cả sức ta.
Hiến dâng cho sự nghiệp cao cả nhất của đời.
Vì vinh quang của Tổ quốc, của Đảng.
Vì hạnh phúc của nhân dân, của con người.
Và để con cháu chúng ta.